Các khu vực trong ngày hôm nay, mùng 2 tháng 6. Thủ đô Hà Nội, nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ. Có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ.
và tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé

Là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.